Gia cố sửa chữa các vị trí sung yếu của dự án bờ hữu ven sông Sài Gòn nhằm bảo đảm an toàn công trình trong mùa mưa bão năm 2020.
Là yêu cầu vừa được Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra đối với các đơn vị và quận huyện liên quan.
Thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị.
Gia cố, sửa chữa các vị trí sung yếu của dự án bờ hữu ven sông Sài Gòn, Nam và Bắc Rạch Cha.
Quận 12 và hai huyện Hóc Môn, Củ Chi cũng được yêu cầu tăng cường tổ chức kiểm tra.
Giả soát bờ bao, cống, cửa van ngăn chiều sung yếu và chuẩn bị vật tư để kịp thời xử lý.
Cơi đắp bờ bao theo phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng, không để xảy ra tình trạng vỡ bờ bao gây ngập úng.
Ảnh hưởng đến đời sống, sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Đối với các đoạn bờ bao thấp có nguy cơ tràn bờ thì sớm cơi đắp gia cố để tránh xảy ra ngập úng.